Đại sứ quán Mỹ tại Liban cho biết bầu không khí yên bình trong 12 giờ qua đã được ghi nhận dọc đường xanh.
Khu vực đánh dấu biên giới giữa Liban và Israel.
Nơi gần đây đã diễn ra các cuộc đấu súng hàng ngày giữa nhóm vũ trang Hezbollah và Israel.
Các cư dân cho hay vùng biên giới đã chứng kiến bầu không khí yên bình kể từ sáng sớm ngày 24 tháng 11.
Ngoại trừ một vụ nổ súng nhỏ từ phía Israel.
Diễn biến mới nhất này được ghi nhận sau thỏa thuận ngừng bắn tạm thời do Qatar làm trung gian.
Giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza, nhưng không chính thức mở rộng tới Liban.
Lực lượng lâm thời Liên Hợp Quốc tại Liban cảnh báo rằng bất kỳ sự leo thang bạo lực nào.
Ở miền Nam Liban đều có thể gây ra hậu quả tàn khốc.
Các cuộc đối đầu giữa lực lượng Hezbollah và quân đội Israel đã khiến 80 tay súng Hezbollah thiệt mạng.
Bạo lực cũng đã cướp đi sinh mạng của 9 thành viên Hamas ở Liban.
Trong đó có một trong những thủ lĩnh người Palestine của lữ đoàn Al-Qassam.